Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Lê Văn Sĩ, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại phố Tân Minh cũ, nay là phố Tô Vĩnh Diện, thị trấn Triệu Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Triệu Sơn, tỉnh.
Lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.